hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi về tới sân bay. Ngoài ra, các đội cảnh sát giao thông tại các địa bàn từ sân bay về trung tâm thủ đô như.
Sóc Sơn, Đông Anh, Tây Hồ, Cầu Giấy, Ba Đình đều được huy động tăng cường tham gia công tác hỗ trợ. Trước đó vào tối ngày hôm qua mùng 10 tháng 12, sau khi trận đấu chung kết bóng đá nam SEA Games 30 kết thúc với chiến thắng chung.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé